trong phần tin quốc tế những thách thức chờ đợi tân tổng thư ký liên hợp quốc antonio guterres
nhiều nước eu phản đối gia hạn trừng phạt nga

Tôi tin rằng vai trò lãnh đạo Liên Hợp Quốc là đặc biệt quan trọng, mang tính sống còn. Pleased to be very optimistic about the developments of that Since the speech of your president in the General Assembly, when we were celebrating the 70 years, Chúng ta cần một Liên Hợp Quốc hoạt động hiệu quả hơn, có năng lực hơn để phục vụ người dân. Với những cải cách mạnh mẽ về cách tiếp cận, tôi sẽ nỗ lực hết sức để theo đuổi mục tiêu này, để đảm bảo Liên Hợp Quốc có thể phát huy được vai trò của mình. China has assumed a very important
Ngoài ra, nhiệm vụ quan trọng khác mà ông Guterres sẽ phải đảm đương là tìm các giải pháp chấm dứt tình trạng đói nghèo, xây dựng hòa bình trên thế giới, tìm kiếm.
Cho các cuộc xung đột, đối phó với tình trạng biến đổi khí hậu.
Chống chủ nghĩa khủng bố và bao trùm tất cả là cuộc khủng hoảng người di cư và tị nạn.
Giới phân tích cho rằng việc ông được bầu chọn là nhà lãnh đạo của diễn đàn đa phương lớn nhất thế giới.
Là dấu hiệu rõ ràng cho thấy 193 quốc gia thành viên muốn có một tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Có tầm ảnh hưởng lớn và những kỹ năng lãnh đạo thuần thục.
Giúp Liên Hợp Quốc vượt qua một trong những thời khắc khó khăn nhất trong lịch sử 71 năm tồn tại của mình.
Truyền thông nước Đức hôm qua đưa tin, nhiều nước trong Liên minh châu EU đã lên tiếng phản đối.
Việc khối này có tự động gia hạn lệnh trừng phạt chống Nga.
Trong số những nước phản đối các biện pháp trừng phạt Nga có Áo, Hungary, Hy Lạp, Tây Ban Nha.
Italia và Cộng hòa Síp. Theo người đứng đầu chính phủ Áo, việc kéo dài lệnh trừng phạt chống Nga.
Không thể trở thành mục đích tự thân, đồng thời tuyên bố ủng hộ dỡ bỏ lệnh trừng phạt.
Đối với Nga.
Trên cơ sở những tiến bộ của việc thực thi thỏa thuận hòa bình Minsk, giới chức các quốc gia khác.
Cũng cho rằng thỏa thuận Minsk cần được cả Nga và Ukraine thực hiện. Lệnh trừng phạt chống Nga sẽ Ich glaube, dass es
Không giúp giải quyết vấn đề. Các biện pháp trừng phạt của EU nhằm vào Nga có thời hạn đến ngày
Tháng 1 năm 2017. Hãng hàng không nhà nước Cộng hòa Hồi giáo Iran hôm qua thông báo đã ký thương vụ mua.
80 chiếc máy bay từ hãng Boeing của Mỹ với tổng giá trị là 16,6 tỷ đô la Mỹ.
Theo lãnh đạo hãng hàng không Iran Air sẽ mua 80 chiếc máy bay từ hãng Boeing của Mỹ với tổng giá.
Trị 16,6 tỷ đô la Mỹ sẽ được chuyển giao trong khoảng thời gian 10 năm. Chiếc đầu tiên được giao.
Vào năm 2018. Thỏa thuận mới với Boeing được cho là sẽ giúp Iran hiện đại hóa và mở rộng đội bay đã.
Rất lỗi thời của mình sau vài chục năm chịu sự trừng phạt của quốc tế. Đây là thương vụ mua bán.
Có giá trị lớn nhất trong gần 40 năm qua giữa hai quốc gia này.
Các chuyên gia đang lo ngại rằng thỏa thuận trên có thể sẽ bị thực hiện chậm lại khi chỉ trong tháng.
Trước, Hạ viện Mỹ đã thông qua dự thảo gỡ bỏ việc cấm bán máy bay thương mại cho Iran và đang trình.
Để Thượng viện xem xét. Trong khi đó, tại Brazil có tới 63% người dân nước này muốn Tổng thống đương.
Nhiệm Michel Temer, người lên nắm quyền điều hành đất nước từ cuối tháng 7, từ chức trước thềm năm.
Mới và tổ chức tổng tuyển cử sớm.
Kết quả thăm dò do Viện thăm dò Datafolha của Brazil thực hiện và công bố cho biết chỉ có 10.
Người dân Brazil ủng hộ Tổng thống Temer sau 5 tháng cầm quyền, kể từ khi ông thay thế người tiền nhiệm.
Dilma Rousseff. Thăm dò nói trên được thực hiện sau khi báo chí nước này đưa tin về những cáo buộc.
Tổng thống Temer dính líu tới vụ tham nhũng ở tập đoàn dầu khí quốc gia Petrobras cũng như cuộc. Tratamos que mero projeto de lei versando sobre abuso de
Khủng hoảng thể chế trầm trọng giữa Quốc hội và Tòa án tối cao về việc điều tra vụ bê bối này.
Theo kết quả thăm dò, tỷ lệ đánh giá Brazil không thể hồi phục kinh tế hiện nay đã tăng.
Từ 31% lên 51%. Hiện nay, Brazil đang phải đối mặt với thâm hụt ngân sách cao, tỷ lệ thất nghiệp cao.
Đồng nội tệ mất giá gần một nửa và nợ công tương đương với 65% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Mặc dù còn gần 2 tuần nữa mới đến Giáng sinh, nhưng không khí Noel đã tràn ngập.
Tại nhiều nơi trên thế giới. Tại thị trấn Zinten của Đức, một cặp đôi đã thể hiện tình yêu.
Của họ dành cho mùa lễ này bằng việc trang hoàng cả ngôi nhà bằng cây thông Noel và các vật dụng trang.
Nhìn từ bên ngoài, ngôi nhà của Thomas và Susan sẽ không có gì đặc biệt. Song với trên.
Diện tích 105 m2, ngôi nhà của họ đã được trang hoàng với các đèn rực rỡ đủ các sắc màu.
Hơn 16.000 món đồ trang trí cùng với 100 cây thông đủ các kích cỡ. Bộ sưu tập này đã khiến.
Cặp đôi trở thành người nổi tiếng nhất trong vùng vì sự đầu tư có 102 vào các món đồ Giáng sinh này.
Tôi luôn yêu thích ngày lễ này với tất cả những món đồ lung linh bắt mắt. Chúng tôi mua một cái cây.
Nhỏ và rồi vì quá thích thú với không khí Giáng sinh mà mấy món đồ này đem lại, và sau 5 năm thì.
Số lượng đã như thế này đây. Cặp đôi này đã mất đến 2 tháng để chuẩn bị cho ngày lễ, trừ phòng ngủ của.
Hai người, cả ngôi nhà được tô điểm bằng các món đồ lạ mắt, lung linh sắc đèn, cho đến cả phòng tắm.
Cũng đậm không khí Giáng sinh.
những thông tin vừa rồi đã kết thúc bộ phim
Chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.